Tại Hà Nội, một đường dây vận chuyển buôn bán ma túy liên tỉnh vừa bị công an quận Nam Từ Liêm, Hà Nội triệt phá với số lượng ma túy thu giữ lên tới 40 bánh heroin và gần 18.000 viên ma túy tổng hợp, bắt 5 đối tượng và thu giữ 5 xe ô tô cùng nhiều tang vật khác có liên quan.
Sau nhiều ngày mật phục theo dõi, khi nhận được tin Ngần Đức The, 41 tuổi, trú ở tiểu khu 12, thị trấn Mộc Châu, tỉnh Sơn La, đang vận chuyển số lượng lớn ma túy về Hà Nội, Công an quận Nam Từ Liêm đã lên phương án tác chiến.
Chiều ngày 14 tháng 10 năm 2016, đội cảnh sát hình sự công an quận Nam Từ Liêm phối hợp cùng đội cảnh sát giao thông số 6 kiểm tra hành chính một xe khách mà đối tượng The đang đi.
Khi Ngần Đức The vừa ôm hộp các tông chứa ma túy rời khỏi xe thì lực lượng công an.
Ập đến bắt giữ.
Kiểm tra tại chỗ, lực lượng công an thu giữ 20 bánh heroin, gần 18.000 viên ma túy tổng hợp.
Tại cơ quan điều tra, Ngân Đức The khai nhận vận chuyển thuê về Hà Nội rồi giao hàng cho người khác để đưa đi Thái Nguyên.
Tiếp tục mở rộng điều tra, trên cùng một cung đường vận chuyển từ Sơn La, Hà Nội, Thái Nguyên, các trinh sát đã phát hiện ra thêm một ổ nhóm vận chuyển ma túy khác.
Từ nguồn tin này, Công an quận Nam Từ Liêm tiếp tục xác lập chuyên án đấu tranh.
30 phút ngày 29 tháng 10, phát hiện nhóm đối tượng đang giao dịch tại hầm cầu Chui thuộc phường Tây Mỗ.
Các trinh sát công an quận Nam Từ Liêm đã ập đến bắt giữ.
Khám xét xe ô tô, cơ quan công an thu giữ 20 bánh heroin.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng cầm đầu đường dây là Tráng A Trang, 38 tuổi, trú xã Bản Cò, huyện Mai Châu, Hòa Bình khai nhận.
Cùng với Ma Tuấn Hùng, 31 tuổi, trú ở phường Phú Xá, thành phố Thái Nguyên và Sông Thị Dớ, 40 tuổi, trú ở xã Vân Hồ, huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La, mua ma túy từ Lào đưa về Hà Nội rồi vận chuyển đi các tỉnh tiêu thụ.
Từ đầu tháng 9 năm 2016 đến nay, các đối tượng đã thực hiện 5 lần mua bán trái phép chất ma túy với tổng là 68 bánh heroin.